Gần 25 tỷ đồng, con số không nhỏ này là số tiền vỡ hụi mà những người dân nghèo ở vùng quê Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai hiện đang phải gánh chịu.
Vâng, những người dân nghèo này đã cùng tham gia chơi hụi từ số tiền tích góp với hy vọng sinh lời.
Nhưng khi đến kỳ lĩnh tiền thì người đứng cái tuyên bố vỡ hụi khiến cả vùng quê vốn yên bình bỗng trở nên điêu đứng.
Sau nhiều năm miệt mài với việc sơ chế và mua bán nông sản, vợ chồng chị Trần Thị Nhung dành dụm được một số vốn với ý định sau này sẽ mở rộng cơ sở kinh doanh.
Có số tiền nhàn rỗi nên chị Nhung nghe theo lời gạ gẫm của Nguyễn Thị Bình là người cùng xã chơi hụi.
Sau 3 năm tham gia, đến lượt chị lấy tiền thì Nguyễn Thị Bình tuyên bố vỡ hụi.
Đến thì chị cứ khóc lóc xong là bảo là bây giờ cho chị trả dần thế nọ kia.
Mà trong khi đấy đến.
Tháng rồi mà chị cũng không chịu giả bọn em ấy ạ, không giả chị tôi ạ.
Đáng nói nữa là trường hợp của gia đình ông Đỗ Văn Lự mới bán mảnh đất được ít tiền để phòng khi đau yếu về già.
Vì chủ hụi là người cùng xã nên ông bà tin tưởng tham gia với mong muốn có một chút lãi.
Tuy nhiên lãi đâu chẳng thấy mà tiền gốc cũng mất tăm.
Cũng không tham gia nữa vì nó như thế này, không tin tưởng được.
Nếu như có tiền thì.
Thì chúng tôi gia đình chỉ gửi và tiết kiệm chứ còn không có cái gì cách gì hơn.
Mà thực tế bây giờ cũng hết sạch, cũng không biết đến bao giờ mới gỡ lại được cái số tiền là như vậy.
Lực lượng công an thì đã tiến hành các biện pháp là thu thập tài liệu.
Thế rồi là gọi hỏi những người có liên quan đến để coi xác minh, để thu thập thông tin.
Để liên quan đến những cái việc mà coi như là.
Góp tiền vào.
Chơi hụi với bà Bình.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Không cứ địa bàn xã Phú Nhuận.
Và cũng khuyến cáo bà con.
Của các địa bàn khác là.
Cũng không lên tham gia.
Vào các đường dây.
Liên quan đến cái việc chơi hụi.
Để tránh những trường hợp xấu xảy ra.
Theo công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Thì cho đến ngày 11 tháng 3 đã có 67 dân ở xã Phú Nhuận đến tố cáo Nguyễn Thị Bình.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền là hai mươi bốn.

Trong số 67 người chơi hụi thì chủ yếu là nông dân và tiểu thương.
Có những người vay tiền từ ngân hàng để chơi.
Đây là bài học lớn cho những người muốn huy động vốn theo hình thức này.